Nhận lời mời của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Australia Scott Morrison và phu nhân.
Hiện đang có chuyến thăm chính thức Việt Nam từ ngày 22 đến ngày 24 tháng 8.
Sáng nay, lễ đón Thủ tướng Australia đã được tổ chức trọng thể tại Phủ Chủ tịch.
Ngay sau lễ đón, Thủ tướng hai nước đã tiến hành hội đàm.
Tại hội đàm, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhiệt liệt chào mừng Thủ tướng Scott Morrison.
Lần đầu tiên thăm chính thức Việt Nam trên cương vị Thủ tướng Australia.
Bày tỏ tin tưởng chuyến thăm sẽ góp phần quan trọng vào việc củng cố tình hữu nghị.
Và phát triển quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Australia trong tình hình mới.
Thủ tướng Morrison chúc mừng những thành tựu quan trọng của Việt Nam trong công cuộc xây dựng.
Và phát triển đất nước, nâng cao vai trò vị thế ở khu vực và quốc tế, nhất là trong ASEAN và Liên Hợp Quốc.
Khẳng định Australia luôn coi trọng tăng cường quan hệ với Việt Nam.
Một đối tác chiến lược then chốt của Australia trong ASEAN và khu vực.
Trao đổi về quan hệ song phương, hai nhà lãnh đạo bày tỏ hài lòng về sự phát triển mạnh mẽ.
Năng động và hiệu quả của quan hệ Việt Nam Australia trong thời gian qua.
Cho rằng quan hệ hai nước rất lớn, rất phong phú và còn nhiều tiềm năng.
Hai bên đánh giá cao kim ngạch thương mại hai chiều năm 2018 đạt gần 7,8 tỷ đô la.
Đầu tư của Australia vào Việt Nam ở mức khá với gần 500 dự án và hơn 2 tỷ đô la vốn đầu tư.
Tuy nhiên vẫn còn nhiều tiềm năng và thế mạnh cần khai thác.
Hai bên nhất trí xây dựng chiến lược hợp tác kinh tế tăng cường với mục tiêu trở thành top 10 đối tác thương mại hàng đầu của nhau.
Và tăng gấp đôi đầu tư hai chiều, xúc tiến cuộc họp lần thứ nhất cấp bộ trưởng về đối tác hợp tác kinh tế Việt Nam Australia.
Nhằm thúc đẩy hợp tác thương mại, đầu tư cũng như hợp tác phát triển, đẩy mạnh kết nối hai chiều.
Mở rộng hợp tác về an ninh năng lượng và nắm bắt các cơ hội kỹ thuật số.
Trong đó có kinh tế số và chính phủ điện tử.
Hai bên nhất trí ủng hộ hệ thống thương mại đa phương dựa trên luật lệ, hợp tác thúc đẩy hội nhập kinh tế khu vực.
Thông qua thực hiện các cam kết trong các hiệp định tự do thương mại mà hai bên cùng tham gia.
Như Hiệp định thành lập khu vực thương mại tự do ASEAN, Australia, New Zealand.
Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương.
Cũng như hợp tác trong các khuôn khổ kinh tế đa phương, trong đó có APEC, ASEM.
Hai bên nhất trí cho rằng hợp tác song phương về an ninh, quốc phòng ngày càng hiệu quả và thực chất.
Đặc biệt là việc Australia hỗ trợ Việt Nam trong quá trình tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Trong chương trình của chuyến thăm, hai thủ tướng sẽ giao lưu với lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Của Việt Nam do Australia đào tạo tại Học viện Quân y.
103. Hai nhà lãnh đạo tái khẳng định tầm quan trọng của việc áp dụng đầy đủ và hiệu quả tuyên bố.
Về ứng xử của các bên ở Biển Đông DOC.
Hai thủ tướng kêu gọi Bộ Quy tắc ứng xử giữa ASEAN và Trung Quốc cần tuân thủ đầy đủ luật pháp quốc tế, nhất là UNCLOS.
Ngay sau hội đàm, hai thủ tướng đã chứng kiến lễ ký 5 văn kiện hợp tác trong các lĩnh vực.
Chính phủ điện tử, tài chính, chống buôn bán người và hợp tác dịch vụ hàng không.